Thưa quý vị, ngày 25 tháng 5 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam.
Và khám xét đối với 4 bị can thuộc Sở Y tế tỉnh Trà Vinh về hành vi vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến hợp đồng cung cấp trang thiết bị y tế.
Kit xét nghiệm, sinh phẩm, vật tư y tế tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Với công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Các bị can gồm Trần Đắc Thanh, 50 tuổi, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Trà Vinh.
Ngụ khóm 1, phường 9, thành phố Trà Vinh, Nguyễn Văn Lơ, 61 tuổi.
Nguyên Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Trà Vinh, CDC Trà Vinh.
ngụ khóm 1, phường 4, thành phố Trà Vinh; Lê Văn Thanh, 57 tuổi, phó trưởng khoa xét nghiệm.
Chẩn đoán hình ảnh thuộc CDC Trà Vinh, ngụ khóm 1, phường 7, thành phố Trà Vinh.
Và Nguyễn Văn Truyền, 49 tuổi, chuyên viên phòng nghiệp vụ dược, Sở Y tế tỉnh Trà Vinh.
Ngụ khóm 6, thị trấn Càng Long, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Theo thông tin điều tra ban đầu, từ năm 2021 đến năm 2022, các bị can nêu trên phối hợp.
Với công ty cổ phần công nghệ Việt Á thực hiện 8 gói thầu với tổng số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Và có hành vi hợp thức hóa thủ tục đấu thầu gây thiệt hại cho nhà nước với tổng số tiền khoảng 7,6 tỷ đồng.
Cụ thể tại Sở Y tế tỉnh Trà Vinh khoảng 6,9 tỷ đồng.
Tại CDC tỉnh Trà Vinh khoảng 700 triệu đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.